Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Phó Thủ tướng Lào Sỏn Say Sifandon nhân dịp sang Việt Nam.
Dự hội nghị quốc tế về chống buôn bán trái phép động thực vật hoang dã.
Hoan nghênh Phó Thủ tướng Sỏn Sai Siphandon và đoàn đại biểu Lào đến thăm Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh Việt Nam Lào có mối quan hệ truyền thống lâu đời.
Ruột thịt được thử thách qua thời gian.
Việt Nam sẽ tiếp tục làm hết sức mình để đóng góp cho sự phát triển mối quan hệ này.
Đề nghị hai bên thúc đẩy các dự án hợp tác hai nước, đẩy nhanh triển khai các dự án Việt Nam tại Lào.
Mang lại lợi ích cho cả hai bên.
Thủ tướng ủng hộ đề nghị của Lào đề xuất phương án cụ thể về đầu tư xây dựng đường ống dẫn dầu.
Từ cảng Hòn La đi Khăm Muộn cũng như bàn về phương án Lào sử dụng cảng Vũng Áng của Việt Nam.
Phó Thủ tướng Lào Sòn Say Sifandon trân trọng cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dành thời gian tiếp.
Và chúc mừng Việt Nam tổ chức thành công hội nghị quốc tế về chống buôn bán trái phép động thực vật hoang dã.
Tin tưởng hai nước sẽ hợp tác tốt trong việc bảo vệ động vật hoang dã, tăng cường giáo dục ý thức người dân.
Chấp hành pháp luật về bảo vệ động thực vật hoang dã.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng Lào cũng cảm ơn Việt Nam đã giúp đỡ Lào tổ chức thành công hội nghị cấp cao ASEAN 2829 vừa qua.